Ngày 25 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Chương trình giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 gắn với thực hiện nghị quyết số 46.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Trong 5 năm qua, tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đã giảm từ gần 28% xuống còn hơn 9%.
Đặc biệt tỉnh Tuyên Quang không còn hộ nghèo thuộc đối tượng chính sách.
Người có công với cách mạng. Phấn đấu giai đoạn 2021 đến 2025, giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân.
Từ 2 đến 2,5% một năm. Đối với phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau đã trở thành nhiệm vụ trọng tâm.
Thường xuyên được các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị từ tỉnh đến cơ sở quan tâm thực hiện.
Tại hội nghị, các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, các đại biểu đã ủng hộ quỹ.
Vì người nghèo của tỉnh hơn 1 tỷ đồng. Nhân dịp này, có 65 tập thể, 47 cá nhân.
Được nhận bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh vì có thành tích xuất sắc.
Trong việc thực hiện chương trình giảm nghèo và phong trào thi đua cả nước chung tay.
vì người nghèo không để ai bị bỏ lại phía sau trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi